Trong thời gian qua, lực lượng công an liên tiếp phát hiện, triệt phá thành công nhiều đường dây đánh.
Bạc, cá độ bóng đá qua mạng với số tiền lên tới hàng nghìn tỷ đồng. Cho thấy tội phạm cá độ trên.
Không gian mạng có xu hướng diễn biến phức tạp. Tại Hà Tĩnh, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Hà Tĩnh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 20 đối tượng trong một đường dây về tội tổ chức.
Đánh bạc và đánh bạc. Từ đầu năm 2022, qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự phát
Hiện trang mạng địa chỉ ag.bóng88.com có dấu hiệu tổ chức đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với.
Phương thức thủ đoạn hoạt động rất tinh vi, chuyên nghiệp. Ban Giám đốc Công an tỉnh Hà Tĩnh đã chỉ.
Đạo, các đơn vị tập trung lực lượng đấu tranh, bắt giữ, triệt xóa đường dây tội phạm này.
Sau quá trình điều tra, lực lượng công an đã huy động hơn 120 cán bộ chiến sĩ thuộc các phòng.
Nghiệp vụ Công an tỉnh Hà Tĩnh, Cục Nghiệp vụ Bộ Công an, Công an các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị được.
Chia thành 20 tổ công tác đồng loạt tiến hành bắt giữ 20 đối tượng tại nhiều địa điểm khác nhau trên.
Địa bàn ba tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình và Quảng Trị. Qua khám xét nơi ở, lực lượng chức năng thu giữ 11.
Ô tô, 510 triệu đồng tiền mặt, 15 máy tính các loại, 35 điện thoại di động và nhiều đồ vật.
Tài liệu khác có liên quan đến hành vi phạm tội. Bước đầu, cơ quan cảnh sát điều tra Công an Hà
Tĩnh xác định trang mạng ag.bóng88.com do Trần Quang Nam, sinh năm 1986, trú tại xã Liên Thủy, huyện.
Lệ Thủy, tỉnh Quảng Bình cầm đầu. Nam đã cấu kết với các đối tượng ở Hà Tĩnh và các tỉnh thành phố.
Khác để tổ chức hoạt động đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá. Tôi lấy tài khoản Super Master về, tôi đăng nhập trên điện thoại vào trang web là B.
Mgr.com. Sau đó là tôi thao tác thành lập ra nhiều master.
Chia nhỏ ra cho nhiều master. Và trong quá trình hoạt động, tôi có lập ra một cái sub cấp.
Cho anh Cường để giúp tôi trong quá trình tính toán ăn thua hàng tuần.
Trần Quang Nam đã sử dụng tài khoản cấp độ siêu tổng đại lý để tổ chức đánh bạc và đánh bạc với.
Quy mô đặc biệt lớn, cơ cấu tổ chức chặt chẽ, hoạt động liên tỉnh từ năm 2020 đến nay. Ước tính số
Điểm đánh bạc hàng tháng là 5.000 điểm, tương ứng với số tiền giao dịch hàng trăm tỷ đồng mỗi tháng.
Qua thống kê, tổng số tiền giao dịch đánh bạc của đường dây tính tới thời điểm bị phát hiện.
Tích lũy kế là khoảng 6.000 tỷ đồng. Tại cơ quan điều tra, Trần Quang Nam khai nhận Nam đã chia.
Cấp 7 tài khoản cấp dưới cho 7 đối tượng ở Quảng Bình và Hà Tĩnh. Sau đó các đối tượng này tiếp tục.
Mở rộng, chia cấp tài khoản cho nhiều đối tượng khác ở Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị để tổ chức hoạt.
Động cá độ bóng đá qua mạng. Thì qua trò chuyện thì anh ấy là biết anh ấy làm bóng đá thì tôi có đặt.
Vấn đề lấy cái trang tổng về để chia thành những trang nhỏ, cấp cho trang những cái thành viên là có nhu cầu là.
Để lấy trang đó để chơi cá độ bóng đá trong cái trang đó. Và hình thức thanh toán thì hàng tuần thì chúng tôi.
Thanh toán bằng tiền mặt và sẽ có người của đầu trên và đầu dưới họ đến nhà lấy. Ngày 13 tháng 11 năm 2022, Công
An tỉnh Bắc Ninh phối hợp với Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Phá thành công chuyên án, bắt giữ 6 đối tượng trong đường dây tham gia đánh bạc qua mạng bằng hình thức.
Cá độ bóng đá qua trang bóng 88, manga88.com với tổng số tiền hơn 1.000 tỷ đồng. Trong đó có 4 đối
Tượng ở thành phố Từ Sơn gồm Nguyễn Duy Tùng, 31 tuổi, Trần Thị Thơm, 52 tuổi, cùng ở phường Đông Ngàn.
Chu Văn Hà, 32 tuổi, ở phường Tân Hồng, Phạm Văn Mạnh, 44 tuổi, ở phường Phù Khê và hai đối tượng Nguyễn.
Văn Anh, 53 tuổi, ở thành phố Phúc Yên, tỉnh Vĩnh Phúc. Nguyễn Xuân Quỳnh, 40 tuổi, huyện Đông Anh, thành
Phố Hà Nội. Nhận thì em sau em sẽ giao cho Thơm và Hà và Vinh thì là giao đô 9 và 10, 9 hoặc 10.
Cơ quan công an xác định Nguyễn Duy Tùng.
Là đối tượng cầm đầu quản lý, điều hành đường dây từ đầu năm 2022 đến nay. Để điều hành đường dây,
Tùng sử dụng một tài khoản tổng của nhà cái bóng 88, rồi từ đó thực hiện việc chia cắt, tạo lập các.
Tài khoản đại lý cấp dưới. Các đại lý tiếp tục cắt các tài khoản thành viên để giao cho các đối tượng.
Trực tiếp thực hiện hành vi đặt cược cá độ bóng đá trên các website bóng 88. Giá trị của một điểm.
Hay còn gọi là một đô, có giá trị từ 6.000 đồng đến 100.000 đồng, tùy theo quy ước giữa các đối tượng.
Quá trình bắt giữ, khám xét, cơ quan điều tra đã tạm giữ 15 điện thoại.
Xe ô tô, nhiều thẻ ngân hàng, giấy tờ, đồ vật, tài liệu khác có liên quan. Cơ quan cảnh sát điều
Tra Công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố 6 bị can về hành vi tổ chức đánh.
Bạc và đánh bạc qua mạng. Đây là một trong những thủ đoạn khá mới và rất là tinh vi của các.
Loại tội phạm cờ bạc ở trên mạng. Các đối tượng liên kết với nhau thì chỉ là một một và cái tính ẩn.
Danh cũng như là cái độ bảo mật rất là cao, bình thường sẽ khó có thể.
Theo cơ quan công an, các đường dây cá độ bóng đá được hình thành bởi.
Các đối tượng cầm đầu tổ chức cờ bạc chuyên nghiệp thường là những đối tượng hình sự, giới anh chị móc.
Nối với nhà cái, quản lý các website cá độ có máy chủ đặt tại nước ngoài để thiết lập chia nhỏ các.
Chân rết tổ chức cá độ bóng đá trên không gian mạng tại Việt Nam. Với nhiều hình thức quảng cáo,
Chào mời hấp dẫn, công khai bằng tiếng Việt. Người chơi chỉ cần có các thiết bị kết nối Internet.
Đăng ký tài khoản thành viên, có tài khoản cá nhân tại các ngân hàng, chuyển tiền vào tài khoản hoặc nạp.
Tiền đánh bạc thông qua thẻ cào điện thoại, qua cổng trung gian thanh toán để tham gia cá cược. Nếu thua,
Không có tiền thanh toán, người chơi có thể bị các đối tượng cầm đầu cưỡng ép trả tiền bằng các hình.
Thức như bắt giữ người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản hoặc thuê các đối tượng hình sự đòi nợ.
Động phòng ngừa, đấu tranh với loại tội phạm đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá trên không gian mạng, Bộ Công
An đề nghị mỗi người dân cần nâng cao ý thức tự chấp hành các quy định pháp luật liên quan đến tội.
Phạm và tệ nạn cờ bạc, nhất là cá độ bóng đá, phải ý thức được hậu quả, tác hại của tệ nạn cá độ bóng.
Đá đối với bản thân, gia đình và xã hội. Tuyệt đối không tham gia cá độ bóng đá dưới mọi hình thức.
Quan tâm quản lý, giáo dục, vận động người thân và những người xung quanh nâng cao cảnh giác, tránh xa cá.